Một lễ khai giảng đã diễn ra tại một lớp học đặc biệt, lớp học của các bệnh nhi ung thư ở Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh.
Không tổ chức trong khuôn viên trường học mà lại ở một không gian ấm áp với những cô bé, cậu bé đầu không còn sợi tóc nào vì hóa trị, xạ trị.
Trên tay vẫn còn mang kim tiêm để truyền thuốc, đã gây xúc động cho những người chứng kiến lễ khai giảng đặc biệt này.
Vừa đọc vừa run, cô bé này đang cố nén cơn đau để không khóc thành tiếng.
Thay vì đến trường như bao bạn trẻ khác, thì các học sinh đặc biệt tại đây lại đang phải trải qua những ngày triền miên, những thuốc, những đợt hóa trị, xạ trị.
Đó cũng là những hình ảnh đầy xúc động được chúng tôi ghi lại tại lễ khai giảng một lớp học đặc biệt.
Dành cho những bệnh nhi ung thư của Bệnh viện Ung Biếu thành phố Hồ Chí Minh.
Con bệnh ở đây được một năm rồi. Hôm nay khai giảng rất thích và vui. Rất là vui vì được khai giảng ở đây thì được nhiều người quan tâm, mặc dù con không có được về trường. Lớp học đặc biệt.

Đến nay đã tròn 10 năm, đã có hơn 1.000 bệnh nhi được học chữ, học múa, học vẽ.
Đồng hành cùng các em là đội ngũ các.
Thầy cô giáo và các anh chị sinh viên tình nguyện, những người như cô Hồng đã nhiều năm tình nguyện dạy chữ cho những học sinh đặc biệt ở đây.
Nếu không dành chọn tình yêu thương thì ít ai có thể làm được.
Ở đây thì mình theo mình nghĩ là các em không cần phải là học theo chương trình ở ngoài, mà mình theo con nó học tới đâu để mình dạy nó cho các em biết chữ.
Ở đây đến viết chữ là cần thiết.
Thì mình đến ở đây lớp học là vì tình thương, mình thương các cháu.
Trải qua 10 năm duy trì lớp học, không ít lần.
Các thầy cô giáo và các em bệnh nhi phải ngậm ngùi chia tay những bạn bị bệnh tật cướp đi cuộc sống tươi đẹp.
Thế nhưng những con chữ, nét vẽ của các em sẽ luôn được lưu giữ tại đây.
Mỗi dịp khai giảng lại được đem ra để dù không còn trên cõi đời nhưng vẫn còn nhiều người luôn nhớ tới các em.
Đang đi học mà nó bị mắc bệnh.
Nó học không được, em cũng cầu mong cho con em vô thuốc được nó được duy trì, nó được về nhà.
Như các bé hết bệnh về nhà thì lớp học này á đâu có còn học sinh đâu, nhưng mà.
Cũng vẫn mong ước điều đó.
Lớp học đặc biệt này là một nỗ lực chăm sóc tinh thần cho các bệnh nhi ung thư thuộc chương trình Ước mơ của Thúy.
Không bảng đen phấn trắng, không có giờ kiểm tra, nhưng những bông hoa điểm 10 cứ lần lượt nở.
Các em như những chiến binh dũng cảm vẫn luôn nở trên môi nụ cười.